Tại thành phố Đà Nẵng, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản đã có buổi tiếp xã giao đoàn giao lưu văn hóa, kinh tế và du lịch Nhật Bản Việt Nam.
Do Chủ tịch Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt kiêm Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản Nikai Toshihiro dẫn đầu.
Đang thăm và làm việc tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Tại cuộc tiếp, đồng chí Phạm Minh Chính bày tỏ vui mừng được đón tiếp đoàn vào những ngày đầu năm mới 2016.
Đồng thời coi đây là một trong những hoạt động quan trọng trong quan hệ hai nước đã được hai nhóm nghị sĩ hữu nghị phối hợp chuẩn bị suốt thời gian qua.
Phát biểu tại buổi gặp gỡ, ông Nikai Toshihiro cho rằng quan hệ hai nước đã đi vào chiều sâu, đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Đồng thời nhất trí, hai bên tiếp tục góp phần củng cố phát triển mối quan hệ hữu nghị hợp tác Việt Nam Nhật Bản nói chung và giữa Quốc hội Nhật Bản Việt Nam nói riêng.
Thúc đẩy giao lưu quốc hội, giao lưu nhân dân hai nước thông qua việc tổ chức các đoàn nghị sĩ của các địa phương hai nước sang thăm làm việc và xúc tiến đầu tư, quảng bá hình ảnh, tiềm năng du lịch, giao lưu văn hóa tại mỗi nước.